Đã đến lúc công tác tư vấn, định hướng, dự báo ngành nghề cần được triển khai và thực hiện một cách nghiêm túc, đồng bộ để tránh lãng phí nguồn lực cũng như thời gian, tài chính của gia đình, xã hội.
Tư vấn hướng nghiệp, chìa khóa để đào tạo nguồn lao động đúng và trúng là vấn đề mà chúng tôi muốn đề cập đến trong chương trình Tạp chí Lao động và Xã hội tuần này.
Đây là một ngày hội tư vấn hướng nghiệp được tổ chức tại trường Trung học phổ thông Đa Phúc, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Với sự tham gia của Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Chương trình đã thu hút khoảng 2.500 học sinh với sự tham gia của 9 trường trung học phổ thông trên địa bàn huyện Sóc Sơn, gần 30 trường trung cấp, cao đẳng và nhiều doanh nghiệp trên địa bàn Hà Nội.
Chương trình có sự trao đổi giữa các chuyên gia và các em học sinh bậc trung học phổ thông về những vấn đề cụ thể trong đào tạo, việc làm và những thông tin về thị trường lao động trong bối cảnh hiện nay.

Hướng giáo dục hướng nghiệp sớm trong các cấp học, đặc biệt tại các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông vẫn chưa mạnh và được quan tâm đúng mức.
Tính đến thời điểm hiện tại, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp đã đào tạo được gần 2.000 giáo viên tại các cơ sở giáo dục nghề nghiệp để thực hiện công tác hướng nghiệp tại các trường trung học phổ thông, trung học cơ sở.

Tạo có năng lực nghề nghiệp tốt, công tác tư vấn hướng nghiệp sớm cho học sinh là hoạt động hàng đầu trong chính sách giáo dục như nhiều quốc gia phát triển trên thế giới đã và đang làm.
Ngay từ cuối năm 2018, đầu năm 2019, công tác tư vấn hướng nghiệp đã được ngành giáo dục, ngành lao động thương binh và xã hội cùng với lực lượng đoàn thanh niên các trường các địa phương tổ chức trên nhiều tỉnh thành và khu vực từ Hà Nội, Thanh Hóa, Thành phố Hồ Chí Minh, Quy Nhơn, Cần Thơ đã giúp học sinh tiếp cận thông tin.
Hiểu rõ các quy định về kỳ thi phổ thông trung học, các kiến thức chọn ngành nghề phù hợp với năng lực, điều kiện gia đình và xu hướng lao động trong tương lai.